Quảng cáo dịch vụ làm giấy tờ giả, chứng chỉ giả diễn ra công khai trên internet.
Vừa qua, Bộ Công an đã tổ chức triệt phá nhiều băng nhóm, đường dây làm giấy tờ giả.
Có vụ thu tới 1.500 mẫu con dấu cùng nhiều công cụ máy móc.
Qua đấu tranh thì các đối tượng khai nhận là có thể tự thực hiện được hầu hết.
Tất cả các công đoạn của làm việc giấy tờ chứng chỉ giả.
Từ cái việc chế tạo các cái phôi bằng cho đến cái con dấu tự ký đóng dấu lên tài liệu.
Và các đối tượng cũng sẵn.
Sàng nhận làm giả hầu hết các loại giấy tờ, chứng chỉ giả.
Kể cả bằng tốt nghiệp các trường đại học như là ví dụ như đại học Y, đại học Dược.
Hành nghề bằng là lái xe giả, rồi các cái bằng tốt nghiệp để phục vụ cho cái đề bạt, rồi là tuyển dụng cán bộ.
Đưa ra giải pháp cho tình trạng trên, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Cần phải tăng cường khuyến cáo đến các cơ quan chức năng và người dân.
Về phương thức, thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này.
Bên cạnh đó, cần có chế tài xử lý những trường hợp sử dụng các văn bằng chứng chỉ giả. Trước đây với một số những người mà sử dụng giấy tờ giả thì hầu như là nặng nhiều về xử lý hành chính, ít khi xử lý về hình sự.
Chúng tôi thấy là cũng đã đến phải xử lý hình sự. Ví dụ bây giờ anh sử dụng bằng lái xe giả, anh để anh đi anh gây tai nạn thì lúc ý là lại xử về cái tội là gây tai nạn thôi, nhưng mà trước khi để gây tai nạn đó đã sử dụng giấy tờ giả cũng rất là nguy hiểm. Trong trường hợp chưa gây tai nạn cũng có thể phải xử lý, hoặc là trong cán bộ, trong công chức thì cũng nặng nhiều về xử lý về hành chính.
Thu rồi là thu hồi lại những việc nhưng mà đã làm vào đến giấy tờ giả.
Thì cũng phải nghiên cứu đề xuất có những cái biện pháp để xử lý tội phạm.
Liên quan đến chất vấn của đại biểu Trần Văn Cường, đoàn Đồng Tháp.
Về vấn đề tín dụng đen, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Thời gian qua, Bộ Công an đã trấn áp rất mạnh các tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến tín dụng đen, qua đó đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Và tội phạm liên quan đến tín dụng đen đã được kiềm chế.
Tuy nhiên, hình thức cho vay qua mạng và các nhu cầu về tín dụng đen vẫn còn nhiều.
Do đó tội phạm vẫn còn đất để hoạt động.
Bộ trưởng Tô Lâm đã đưa ra các giải pháp.
Một là tiếp tục duy trì cái khí thế tấn công trấn áp mạnh cái tội phạm tín dụng đen.
Như vừa qua đã làm, thực hiện đúng cái chỉ thị 12 của Thủ tướng Chính phủ.
Đã phân công rõ trách nhiệm cụ thể trong từng ngành để giải quyết tín dụng đen.
Cái thứ hai nữa là về mặt pháp luật.
Thì chúng tôi cũng đề nghị là cần phải khẩn trương.
Có những hướng dẫn để giải quyết nhiều khó khăn vướng mắc liên quan đến xử lý tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Chúng tôi nói là vì cái phạm vi giữa cái dân sự và cái hình sự ở đây, cái khoảng cách nó cũng rất mong manh.
Thứ ba, chúng tôi cũng đề nghị là về lĩnh vực ngân hàng.
Thì tiếp tục cần đa dạng hóa các cái hình thức cho vay tiêu dùng.
Tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Đồng thời siết chặt cái quản lý tín dụng.
Không để các đối tượng lợi dụng cái nguồn tiền từ ngân hàng để đưa ra hoạt động tín dụng đen.
Hoặc là sẽ xây dựng cái hành lang pháp lý để quản lý các hoạt động tín dụng cho vay qua mạng internet.

bộ trưởng tô lâm cho biết trong năm hai nghìn hai mươi
mặc dù gặp nhiều khó khăn về cách ly xã hội do dịch bệnh
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đến việc tiếp tục thực hiện chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị, tập trung giải quyết các vấn đề liên quan đến tội phạm ma túy như ngăn chặn.
theo thống kê số lượng phát hiện và xử lý tội phạm này tăng ba mươi so với năm hai nghìn mười chín
bảy bảy trăm linh kg heroin hai triệu viên ma túy tổng hợp